Cơ quan điều tra Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An phối hợp với Công an tỉnh Lai Châu bắt giữ Trần Thị Ngọc, sinh năm 1997, trú tại xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu về hành vi sử dụng công nghệ cao, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã tạo hình ảnh lừa đảo như đặt tour du lịch giá rẻ, vé máy bay hoặc mua bán mỹ phẩm, khẩu trang để lừa người khác chuyển tiền cọc hoặc thanh toán trước vào tài khoản ngân hàng đã lập.
Khi nhận được tiền cọc hoặc tiền thanh toán trước, đối tượng liền chặn tài khoản Facebook của các bị hại.
Bằng thủ đoạn trên, từ giữa năm 2017 đến nay, Trần Thị Ngọc đã lừa đảo chiếm đoạt của hàng trăm người trên khắp cả nước với số tiền giao dịch trên 3,5 tỷ đồng.
Hiện chuyên án đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.